Nhằm tìm kiếm những giải pháp dài hạn cho việc cải thiện năng suất lao động cho toàn bộ nền kinh tế, tránh khả năng Việt Nam sẽ bị mắc vào bẫy thu nhập trung bình, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam phối hợp với Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam và Bộ Kinh tế, Thương mại và Công nghiệp Nhật Bản đã tổ chức hội thảo Cải thiện năng suất lao động Việt Nam để tăng năng lực cạnh tranh quốc gia.
Tại hội thảo, các chuyên gia đã thảo luận về thực trạng năng suất lao động Việt Nam hiện nay, những vấn đề đặt ra nhằm cải thiện năng suất lao động quốc gia. Thực tế cho thấy trong khoảng một thập niên gần đây, năng suất lao động tại Việt Nam dù thuộc nhóm thấp nhất trong khu vực nhưng lại có dấu hiệu tăng trưởng chậm lại.
Năng suất lao động của Việt Nam hiện nay chỉ bằng 7% mức năng suất của Singapore, 17,6% của Malaysia, 36,5% của Thái Lan, 42,3% của Indonesia và bằng 56,7% của Philippines.
năng suất lao động việt nam hiện nay chỉ bằng bảy mức năng suất lao động việt nam hiện nay chỉ bằng bảy mức năng suất lao động việt nam hiện nay chỉ bằng bảy mức năng suất lao động việt nam hiện nay chỉ bằng bảy mức năng suất lao động việt nam hiện nay chỉ bằng bảy mức năng suất lao động việt nam hiện nay chỉ bằng bảy mức năng suất lao động việt nam hiện nay chỉ bằng bảy mức năng suất lao động việt nam hiện nay chỉ bằng bảy mức năng suất lao động việt nam hiện nay chỉ bằng bảy mức năng suất lao động việt nam hiện nay chỉ bằng bảy mức năng suất lao động việt nam hiện nay chỉ bằng bảy mức năng suất lao động việt nam hiện nay chỉ bằng bảy mức năng suất la
Theo các chuyên gia Nhật Bản, năng suất cần phải trở thành động lực chính thúc đẩy năng lực cạnh tranh và phát triển kinh tế của Việt Nam.
Mặc dù có nhiều năm hợp tác kinh tế chặt chẽ, Việt Nam đã không áp dụng bất kỳ công cụ năng suất nào của Nhật Bản đầy đủ hoặc thậm chí một phần.
Chúng tôi đã đặt mục tiêu để buộc phải tìm cách làm khác, tư duy khác trong việc tăng năng suất lao động.
Theo tôi, phong trào năng suất quốc gia nên được thực hiện trong ít nhất vài năm tới với các mục tiêu rõ ràng.
Đảng, chính phủ và cộng đồng doanh nghiệp nên làm việc cùng nhau để vượt qua bẫy thu nhập trung bình và đạt thu nhập cao trong tương lai.
Việt Nam nên hướng tới tăng trưởng năng suất lao động bền vững từ 7 đến 8%.
Sự đột phá về năng suất lao động chính là động lực tăng trưởng của nước ta trong giai đoạn tới.
Bởi với sự chuyển đổi sang nền kinh tế số, Việt Nam sẽ không thể dựa mãi vào mô hình tăng trưởng thâm dụng.
Lao động. Trong bối cảnh thế giới có nhiều biến động như cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, Big Data, AI, chuyển đổi kinh tế số.
Việt Nam cần chuyển sang tăng trưởng dựa vào tăng năng suất thông qua việc phân bổ nguồn lực hiệu quả, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Đặc biệt, Việt Nam cần tạo ra môi trường kinh doanh thuận lợi giúp các doanh nghiệp có điều kiện trong hoạt động khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo.